Bộ Công Thương vừa có thông báo về việc Ủy ban chống bán phá giá Australia.
Đã thông báo khởi xướng điều tra chống bán phá giá và trợ cấp đối với sản phẩm ống.
Và ống dẫn bằng thép có xuất xứ từ Việt Nam, Trung Quốc, Hàn Quốc và Đài Loan.
Theo đó, các hàng hóa bị điều tra là ống thép carbon hàn cách điện, hợp kim hoặc không hợp kim.
Bao gồm phần rỗng hình tròn, hình chữ nhật và hình vuông được mạ hoặc không mạ kim loại bên ngoài.
Thép nền là thép quyện cán nóng hoặc cán nguội, được mạ hoặc không mạ.
Nếu được mạ thì lớp mạ kim loại bên ngoài là nhôm hoặc hợp kim nhôm kẽm.
Thời kỳ điều tra bán phá giá và trợ cấp từ mùng 1 tháng 1 năm 2019 đến 31 tháng 12 năm 2019.
Thời kỳ điều tra thiệt hại từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 tới nay.
Với tư cách là cơ quan đầu mối của chính phủ Việt Nam trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp.
Ứng phó với các vụ kiện chống bán phá giá và trợ cấp của nước ngoài.
Thương mại khuyến nghị hiệp hội và doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu liên quan cần hợp tác đầy đủ.
Toàn diện với ADC trong suốt quá trình vụ việc diễn ra.
Trong điều kiện cho phép, doanh nghiệp có thể nghiên cứu tìm kiếm luật sư.
Nhà tư vấn có chuyên môn trong lĩnh vực phòng vệ thương mại đối với thị trường Australia.
Để bảo đảm hiệu quả hợp tác cao nhất.